Trận động đất trưa ngày 27 tháng 7 ở huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La được đánh giá là lớn nhất từ trước tới nay ở khu vực này.
Khoảng 30 dư chấn đã được ghi nhận sau đó và khả năng còn tiếp tục.
Khu vực Tây Bắc nước ta là khu vực có nhiều hồ chứa lớn.
Do đó, công tác bảo đảm an toàn các hồ chứa lớn đang được đặt lên hàng đầu hiện nay.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Từ ngày 27 tháng 7 đến 7 giờ ngày 29 tháng 7 đã liên tiếp xảy ra 16 trận động đất.
Tâm chấn của các trận xảy ra sát nhau trên địa bàn huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Theo số liệu tổng hợp của chính quyền địa phương, toàn huyện có 287 nhà dân bị lún, nứt đường, vỡ ngói lợp, sập trần.
Đá lăn sạt lở cũng làm thiệt hại hàng nghìn mét vuông hoa màu của người dân.